Khai thông dòng lưu chuyển hàng hóa, phối hợp với vụ thị trường châu Á châu Phi, vụ thị trường châu Âu châu Mỹ, đánh giá nhu cầu nhập khẩu của từng mặt hàng cụ thể ở các nước, thị hiếu tiêu dùng, dung lượng, tỷ trọng.
Trước ngày 10 tháng 3 phải báo cáo với Bộ trưởng Bộ Công Thương về kịch bản tăng trưởng xuất khẩu theo từng quý, đẩy mạnh hoạt động xuất khẩu sang các thị trường này.
Các đơn vị chức năng phải khẩn trương khai thác thị trường EU, hướng dẫn thực thi các cam kết của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp khai thác cơ hội mà hiệp định này đã tạo ra.
Cùng với đó, Cục Công nghiệp, Cục Hóa chất, Cục Xuất nhập khẩu làm việc với các hiệp hội dệt may, da giày, cơ khí, điện tử, hóa chất để nắm bắt thông tin về khả năng cung ứng nguyên vật liệu trong nước.
Nhu cầu nhập khẩu, vướng mắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh, đề xuất các giải pháp tìm kiếm nguồn nguyên liệu thay thế trong bối cảnh nhập khẩu từ thị trường Trung Quốc gặp nhiều khó khăn.
Báo cáo cụ thể trước ngày 5 tháng 3, đồng thời nghiên cứu đề xuất các biện pháp triển khai, phát triển ngành công nghiệp phụ trợ trong nước, đa dạng hóa thị trường nhập khẩu, tránh phụ thuộc vào nguồn cung nguyên liệu vào một thị trường.
Có thể thấy rằng dịch viêm phổi cấp do virus SARS-CoV-2 gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới nền kinh tế, không chỉ đối với các doanh nghiệp mà cả những người buôn bán nhỏ lẻ. Thế nhưng trong tình hình khó khăn chung, vấn đề được người dân đặt lên hàng đầu là việc cùng chung tay phòng chống dịch bệnh. Ghi nhận về hàng loạt các hoạt động của các tiểu thương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chợ Hàng được biết đến là khu chợ chuyên phục vụ khách du lịch. Bình quân mỗi ngày đón khoảng 6.000 lượt khách. Thế nhưng ảnh hưởng của dịch bệnh, những ngày này tiểu thương rảnh rỗi, người bán đông hơn người mua.
Đã hơn 20 năm kinh doanh ở chợ, chị Võ Thị Bạch Tuyết cho biết chưa bao giờ cảm thấy chợ vắng khách như thế này. Doanh thu của chị cũng như tất cả các tiểu thương ở đây giảm sút nghiêm trọng. Tuy nhiên, mọi người ý thức được đây là tình hình khó khăn chung. Vấn đề đặt ra là phải nâng cao ý thức phòng dịch.
Tiểu thương ở trong chợ hàng là mọi người ai cũng có ý thức được vấn đề là nên đeo khẩu trang từ nhà đến chợ.
Và khi mọi người vào chợ.
Tất cả các chị em tiểu thương hoặc là những người khách vào chợ, nếu những ai mà người ta không đeo khẩu trang thì mình nên khuyến khích và nhắc nhở người ta là nên đeo khẩu trang vào để tránh trường hợp mà lây lan cho mọi người và cộng đồng xung quanh.
Cũng như chợ Hàng, tại chợ Cồn, một chợ lớn lâu đời nằm ở trung tâm thành phố, hầu hết các tiểu thương có ý thức trong việc đeo khẩu trang. Phía ban quản lý chợ cũng đã hỗ trợ phát khẩu trang miễn phí và tiến hành các biện pháp phòng dịch.
3.500 cái khẩu trang cho hộ kinh doanh tại chợ cũng như cái khách hàng đến tham quan mua sắm tại chợ. Rồi chúng tôi phối hợp với lại bên trung tâm y tế dự phòng tổ chức hai đợt phun thuốc tiêu độc khử trùng. Về phía ban quản lý chúng tôi thì tổ chức nhiều đợt ra quân tổng dọn vệ sinh các khu vực chợ.
Bên cạnh việc triển khai phòng dịch, trước tình hình kinh doanh khó khăn của các tiểu thương do lượng khách giảm sút, phía ban quản lý các chợ đã có những sự hỗ trợ để các tiểu thương yên tâm.
Về phía công ty thì chúng tôi cũng có cái miễn giảm cái mặt bằng cái tháng đầu năm. Rồi đối với các cái bãi xe trong chung quanh chợ mà nó cũng ảnh hưởng thì chúng tôi cũng đề nghị là công ty có cái miễn giảm cho bà con.
Công ty cũng đã báo cáo sở về cái tình hình là không kinh doanh được, đề nghị là thành phố, sở báo cáo thành phố là cho cái chủ trương là miễn giảm bớt một phần thuế cho hộ kinh doanh hiện tại.
Hỗ trợ tiền thuê mặt bằng, tiền thuế kinh doanh là nguyện vọng của các tiểu thương.
Trước tình hình kinh doanh hết sức khó khăn. Thế nhưng mong muốn lớn nhất của họ là tình hình dịch bệnh sớm được kiểm soát để mọi hoạt động sinh hoạt, sản xuất và đặc biệt là hoạt động kinh doanh trở lại như bình thường.
Thưa quý vị, việc triển khai các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 ở Quảng Ngãi vẫn luôn được thực hiện một cách chặt chẽ và nghiêm túc.
Chính vì thế nhiều du khách đến với Quảng Ngãi để tham quan đã yên tâm hơn dù những diễn biến của dịch bệnh này còn diễn biến phức tạp.
Và huyện đảo Lý Sơn là một trong những địa phương.
Thu hút khách du lịch đứng đầu của tỉnh Quảng Ngãi. Sau một thời gian dài vắng khách do dịch Covid-19 thì gần một tuần qua, lượng khách du lịch đến với huyện đảo Lý Sơn tham quan và nghỉ dưỡng bắt đầu tăng trở lại.
Bên cạnh đó, huyện Lý Sơn cũng đã có nhiều chính sách nhằm kích cầu du lịch.
Gần một tuần qua, các tàu siêu tốc vận chuyển khách tuyến Sa Kỳ đảo Lý Sơn được tăng cường để vận chuyển khách du lịch ra đảo Lý Sơn.
Lượng khách du lịch ra đảo bắt đầu tăng dần trở lại sau nỗi lo dịch Covid-19.
Mỗi ngày, trung bình có 7 chuyến tàu từ đất liền chở hơn 600 hành khách ra đảo Lý Sơn, tăng hơn 200 hành khách so với vài tuần trước. Từ đầu tuần này là thấy lượng khách tăng trở lại so với các tuần trước. Riêng công ty Biển Đông thì cũng đã tăng chuyến tàu trở lại như những ngày bình thường. Riêng cái đảo Kawasaki thì có biên phòng.
Kiểm tra kiểm dịch trước khi hành khách xuống tàu. Mấy ngày qua, các điểm du lịch nổi tiếng trên đảo như Cột cờ Tổ quốc, Chùa Hang, Chùa Đục, Thạch Cổng Tò Vò cũng không còn vắng vẻ như thời gian đầu bùng phát dịch COVID-19.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi chưa ghi nhận bất cứ trường hợp nào nghi nhiễm chủng mới của virus corona.
Vì vậy, Lý Sơn được coi là địa điểm du lịch an toàn trong mùa này.
Em đi từ cái đơn vị mà vùng mà không có dịch nên là em cũng kiếm một cái địa điểm du lịch nào mà không có dịch nữa để mà đi cho an toàn.
Và tất nhiên là mình cũng kết hợp đeo khẩu trang và giữ vệ sinh cá nhân hàng ngày để bảo vệ bản thân và cả gia đình.
Lý Sơn thì rất là đẹp anh, tại vì em đi đến đây 4 năm rồi, một giờ quay lại lần thứ ba, rất là đẹp.
Để cải thiện tình trạng hao hụt khách, các doanh nghiệp tại Lý Sơn cũng thực hiện một số biện pháp để cải thiện tình hình.
Như giảm giá dịch vụ để kích cầu du lịch, miễn phí đưa đón tại cảng, phát triển thêm nhiều dịch vụ hấp dẫn như lặn bắt ốc, bắt cá, hái rong biển.
Nhờ kích cầu du lịch nên công suất phòng tại các cơ sở lưu trú trên đảo bắt đầu tăng từ 50 đến 70% so với thời điểm bắt đầu dịch COVID-19. Là bên khách sạn là có những cái chính sách giảm giá là khoảng tầm từ 10% trở lên cho những cái đối tượng là lữ hành là có uy tín thương hiệu hoặc là cái độ tín nhiệm cao, cũng như là tùy vào tính chất của đoàn khách là sử dụng dịch vụ là trọn gói hoặc là một phần. Còn cái đối tượng thứ hai là đối tượng khách lẻ và nhóm khách gia đình.
Mà thường đi đảo Lý Sơn đó thì chúng tôi là có những cái chính sách như là tổ chức những cái chương trình mà đi chơi lặn biển, hái rong, rồi bắt cá và toàn là free, là miễn phí hết.
Mọi người rất là vui vẻ cũng như là tự đánh bắt và thu hoạch được những sản phẩm của mình về, và khách sạn chúng tôi sẽ hỗ trợ về việc và sơ chế.
Cũng như là tổ chức những bữa ăn ở trong cái resort này rất là thơ mộng và lãng mạn.
Lý Sơn có vai trò ý nghĩa quan trọng, đóng góp nguồn thu lớn du lịch cho tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy, các công ty du lịch, lữ hành trong tỉnh tiếp tục chủ động giảm giá, tăng lượng khách nội địa, xây dựng Lý Sơn trở thành điểm đến du lịch an toàn.
Xin được tiếp tục với các thông tin khác.
Sáng nay tại Bình Định đã diễn ra hội nghị về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, gọi tắt là IUU.
Hội nghị do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì với sự tham gia của nhiều bộ ngành và 28 địa phương ven biển.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đánh giá.
Sau khi Ủy ban châu Âu cảnh báo thẻ vàng đối với sản phẩm thủy sản khai thác của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường châu Âu.
Hơn 2 năm qua, cả hệ thống chính trị đã vào cuộc để khắc phục các khuyến nghị của EC về chống khai thác IUU.
Bộ đã tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thể chế hóa 9 khuyến nghị khác để phục vụ.
Đặc biệt, tăng khung xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản cao gấp 10 lần, đảm bảo chế tài xử phạt đối với các hành vi vi phạm khai thác IUU.
Nghề cá cả nước cũng đã tăng cường quản lý, cải tiến hệ thống đăng ký, cấp phép khai thác thông qua việc xây dựng cơ sở dữ liệu thông tin nghề cá.
Kết nối với 28 tỉnh ven biển.
Tính đến cuối tháng 1 năm 2020, tổng số tàu cá đã được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình là 13.150 chiếc.
Công tác truy xuất nguồn gốc thủy sản từ khai thác đã dần đi vào nền nếp, hỗ trợ và tạo điều kiện nhiều cho các doanh nghiệp trong quá trình xuất khẩu.
Trong năm 2019, cả nước đã chứng nhận được hơn 3.000 giấy với 38.858 tấn thủy sản.
Số lượng tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài có giảm nhưng ở nhiều địa phương vẫn chưa xử lý triệt để.
Đã đưa ra 9 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cấp bách để khắc phục các khuyến nghị của EC trong thời gian tới.
Trong đó quyết liệt phải ngăn chặn xử lý kịp thời tàu cá vi phạm hoặc có dấu hiệu vi phạm vùng biển nước ngoài.
Tập trung khắc phục các tồn tại, đảm bảo kiểm soát 100% sản lượng cập bến tại các cảng cá chỉ định và thu hồi 100%.
Nhật ký khai thác của các tàu cá cập cảng để lên cá, truy xuất nguồn gốc thủy sản xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Đặc biệt, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, triển khai đồng bộ các giải pháp để tạo ra bước đột phá trong chống khai thác IUU để gỡ cảnh báo thẻ vàng.
Theo Cục Thống kê của Hà Nội, trong tháng 2, tháng mà cả nước phải gồng mình để đối phó với dịch COVID-19.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 của Hà Nội đã giảm 0,7%, 0,07% so với tháng trước và tăng 1% so với tháng 12 năm 2019, tăng 5,16.
đặc biệt huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị truyền khai đồng bộ các giải pháp để tạo ra bước đột phá trong chống khai thác iuu để gỡ cảnh báo thẻ vàng